Hầu hết các tour du lịch hiện phải tạm hoãn hoặc hoàn hủy trả lại tiền cho du khách.
Điều này gây khó khăn và thiệt hại không ít cho các công ty du lịch.
Vốn đang trong thời gian phục hồi trở lại sau đại dịch.
Hơn lúc nào hết, các doanh nghiệp lữ hành cần những chính sách hỗ trợ thực sự thiết thực.
Để một lần nữa có thể trụ vững trước khó khăn.
Dịch COVID-19 một lần nữa quay trở lại với diễn biến phức tạp.
Khiến các chính sách kích cầu du lịch, người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.
Phải tạm dừng hoạt động ở nhiều địa phương.
Các doanh nghiệp du lịch vốn đang trong thời gian phục hồi sau đại dịch.
Khó khăn thêm chồng chất do các tour phải tạm dừng hoặc hoàn, hủy, trả lại tiền cho du khách. Trước đây thì các doanh nghiệp đều cố gắng để giữ khách, để giữ lòng khách thì cũng ứng tiền vốn của mình. Thế nhưng mà sau nhiều tháng không doanh thu thì cái quỹ đó nó cũng cạn kiệt rồi. Bây giờ thì cũng muốn là được giải.
Tỏa cái tiền đấy để trả lại cho khách, nhưng mà các cái quy trình liên kết ấy, tôi nghĩ là nó chưa thông.
Với những khó khăn như vậy, việc cấp thiết lúc này là sự chung tay hỗ trợ của toàn bộ ban ngành.
Để du lịch có thể đứng vững khi dịch bệnh quay trở lại.
Nếu nhà nước có quan tâm đến du lịch thì trước tiên phải quan tâm đến hàng không.
Phải hỗ trợ cho hàng không đầu tiên thì hàng không mới hỗ trợ lại lữ hành và du khách được.
Phải có cái gói hỗ trợ đặc thù, đặc biệt, kịp thời, phải có tính cấp cứu.
Chúng ta phải đồng lòng cùng với tất cả những người.
Làm trong ngành du lịch, cùng sát cánh với cộng đồng doanh nghiệp du lịch.
Để vượt qua cái giai đoạn khó khăn.
Nhưng để mà chuẩn bị vượt qua giai đoạn khó khăn đấy thì chúng ta phải có những cái bước chuẩn bị.
Chuẩn bị là chúng ta phải điều chỉnh lại cái kế hoạch hoạt động của chúng ta thôi.
Chúng ta phải xử lý những vấn đề mà do dịch bệnh.
Như là ký kết hợp đồng thì ta phải phối hợp với nhau xử lý một cách tốt đẹp nhất.
Và chúng ta cũng phải chuẩn bị những cái phương án để mà khi dịch bệnh được khống chế.
Chúng ta có những cái biện pháp để lại khôi phục lại.
Các hoạt động du lịch.
Du lịch Việt Nam thời gian qua đã ứng phó rất tốt trước những khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Đó cũng là kinh nghiệm để tiếp tục giải quyết các vấn đề hiện nay.
Và quan trọng nhất vẫn là bảo đảm an toàn cho người dân cũng như du khách.